Tại thành phố Ninh Bình, Công an tỉnh Ninh Bình tổ chức phát động trong toàn lực lượng tháng cao điểm trấn áp các loại tội phạm.
Giữ gìn an ninh trật tự, bảo đảm an toàn tháng cao điểm an ninh trật tự tuần lễ cao cấp APEC 2017.
Tại buổi phát động, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đề ra mục tiêu cho toàn lực lượng trong tháng cao điểm an ninh trật tự, tuần lễ cao cấp APEC 2017.
Phải đạt được 7 không và 2 giảm.
Trong đó 7 không bao gồm không có khiếu kiện vượt cấp phức tạp, không để xảy ra giết người, cướp đoạt tài sản.
Không để xảy ra côn đồ, bạo lực gây án thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Không để xảy ra cháy nổ lớn, không để xảy ra vụ việc phức tạp ở địa bàn mà không nắm được.
Không có cán bộ chiến sĩ vi phạm kỷ luật, không có đơn thư của nhân dân phê bình lực lượng công an.
Bên cạnh 70 thì hai giảm, đó là giảm tội phạm trộm cắp tài sản, giảm tai nạn giao thông ở cả ba tiêu chí.